Vào sáng ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Tuấn và Nguyễn Thanh Long.
Cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo thông tin ban đầu, Tuấn và Long câu kết với đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh và Campuchia.
Để đưa người xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Tối ngày 18 tháng 10, Tuấn được đối tượng ở tp hcm gọi điện thoại.
Để đưa 16 người sang Campuchia, đồng thời chuyển cho Tuấn 12 triệu đồng tiền công.
Tối ngày 19 tháng 10, Tuấn thuê xe ôm chở một người, còn mình điều khiển xe ô tô chở 6 người.
Đến giao cho Long đưa xuất cảnh nhưng sau đó bị bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Long đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và khai nhận.
Ngày 17 tháng 10 cũng đã đưa chót lọt 4 khách xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Đối với 16 đối tượng trên, lực lượng công an đã bàn giao cho ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín huyện An Phú.
Đưa đi cách ly theo đúng quy định.